Tiếp tục chuyến công tác tại Hải Phòng.
Trưa nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khánh thành nhà tưởng niệm đồng chí Nguyễn Đức Cảnh.
Tại xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có chuyến thăm, chúc Tết và kiểm tra tình hình sẵn sàng chiến đấu của cán bộ chiến sĩ Quân chủng Hải quân. Cuộc đời hoạt động cách mạng sôi nổi oanh liệt của đồng chí Nguyễn Đức Cảnh là tấm gương.

ngoài sắc ý chí quyết tâm cao hơn nữa để có phương án tốt hơn
trên tinh thần là không để bất ngờ xảy ra trong việc bảo vệ chủ quyền quốc gia

Hùng, trau dồi bản lĩnh của bộ đội Cụ Hồ, mài sắc ý chí, quyết tâm cao hơn nữa để có phương án tốt hơn, trên tinh thần là không để bất ngờ xảy ra trong việc bảo vệ chủ quyền quốc gia.
Chúng ta chuẩn bị cho Việt Nam làm chủ tịch ASEAN, trong đó có vấn đề diễn tập trong lực lượng hải quân của chúng ta với các nước ASEAN và mời nhiều nước tham gia. Chính vì vậy, năm 2019, các đồng chí có phương án luyện tập nói chung để chuẩn bị cho cái cuộc diễn tập chung mà Việt Nam là nước chủ tịch, nước chủ nhà. Các đồng chí cần phải tiếp tục quan hệ đối ngoại quốc phòng tốt hơn với các nước trong cùng ASEAN, đối với nước Trung Quốc láng giềng, anh em và các cái lực lượng hải quân khác ở khu vực và thế giới để chúng ta trao đổi, học tập kinh nghiệm, đồng thời cũng có quan hệ tốt, phối hợp tốt trong những tình huống có thể được nêu ra. Thủ tướng mong muốn trong dịp Tết Nguyên đán, lực lượng hải quân phải giữ kỷ luật tốt.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tư lệnh Hải quân quan tâm đến vật chất, tinh thần cho các cán bộ chiến sĩ.
Thủ tướng nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn quan tâm đến cán bộ, chiến sĩ và nhân dân ở nơi đảo xa.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã gọi điện thăm hỏi, chúc Tết các chiến sĩ ở Trường Sa lớn.

Quân đội Nhân dân Việt Nam, lực lượng hải quân đóng quân.